Trung tâm hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa phối hợp với Ngân hàng Nhà nước chi nhánh thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức hội thảo nguồn vốn tín dụng hỗ trợ doanh nghiệp vượt qua đại dịch COVID-19.
Theo Trung tâm Hỗ trợ Doanh nghiệp nhỏ và vừa, để tái cấu trúc hoạt động.
Nguồn vốn có vai trò rất quan trọng, quyết định sự tồn tại, phát triển và nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Tuy vậy, việc tiếp cận nguồn vốn vay ngân hàng đến nay vẫn đang là vấn đề khó của nhiều doanh nghiệp.
Tại hội thảo, Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố Hà Nội và Quỹ đầu tư và Phát triển Hà Nội.
Cũng đã trao đổi thông tin, giới thiệu các gói tín dụng, hỗ trợ để các doanh nghiệp kịp thời triển khai.
Tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp được vay vốn, trả lương ngừng việc cho người lao động do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Và hỗ trợ doanh nghiệp tiếp cận các nguồn vốn hỗ trợ sản xuất kinh doanh.